Tình hình giao thông phức tạp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang ngày càng gia tăng.
Tình trạng kẹt xe trên nhiều tuyến đường hướng vào trung tâm của thành phố cũng ngày càng diễn ra gay gắt hơn.
Và đây là thực tế vừa được cơ quan chức năng thành phố đưa ra.
Thành phố hiện có hơn 9 triệu xe máy và 600.000 xe ô tô các loại.
Phương tiện giao thông cá nhân tăng quá nhanh, trong khi đó hệ thống hạ tầng giao thông phát triển không đáp ứng kịp.
Tình trạng ùn tắc giao thông ngày càng nghiêm trọng, đặc biệt như khu vực Tôn Đức Thắng, Nguyễn Hữu Cảnh.
Giao lộ Cộng Hòa, Hoàng Hoa Thám, đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, khu vực cầu Kênh Sáng, đường Dương Bá Trạc, đường Trường Chinh.
Giao lộ Vĩnh Lộc, Nguyễn Thị Tú, vân vân.
Thành phố cần tăng cường kiểm soát các dự án phát triển khu đô thị, nhà ở cao tầng trong khu vực nội đô.
Đồng thời, có kế hoạch để kiểm soát các phương tiện giao thông cá nhân và nâng cao chất lượng của các loại hình giao thông công cộng.